Ngày 21 tháng 4, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức giải Marathon Mekong Delta Marathon Hậu Giang năm 2015.
Thu hút hơn 4.000 vận động viên trong và ngoài nước. Giải góp phần lan tỏa.
Truyền tải thông điệp chống biến đổi khí hậu đang đe dọa khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Và Hậu Giang nói riêng. Đây là giải do tỉnh Hậu Giang sáng lập, lần đầu tiên diễn ra tại vùng.
Đồng bằng sông Cửu Long với thông điệp là chống biến đổi khí hậu, với khẩu hiệu Save Mekong Delta.
Được các vận động viên và ban tổ chức lan tỏa đến cộng đồng, góp phần vào công tác chống biến.
Đổi khí hậu đang đe dọa khu vực. Các vận động viên tham gia tranh tài ở 4 đường chạy dành cho.
Cự ly 5 km, 10 km, 21 km và 42 km. Kết thúc giải đấu, ban tổ chức đã trao giải cho các vận động viên.
Về đích ba vị trí đầu tiên ở từng cự ly với tổng tiền giải thưởng gần 150 triệu đồng.